Cập nhật tin lũ khẩn cấp trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình và tin lũ trên các sông ở Nghệ An.
Lũ hạ lưu sông Ngàn Sâu tại Hòa Duyệt có khả năng đạt đỉnh ở mức 11,1 m trên báo động 3, 0,6 m vào trưa nay.
Sau đó xuống chậm, sông Cả và sông La tiếp tục lên và có khả năng đạt đỉnh vào chiều tối nay 16 tháng 10.
Thượng lưu sông Ngàn Sâu, sông Danh và sông Kiến Giang tiếp tục xuống chậm.
Đến chiều tối nay ngày 16 tháng 10, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Sông Cả tại Nam Đàn lên mức 5,7 m trên báo động 1 0,3 m.
Sông Ngàn Phố tại Sơn Diệm xuống mức 11 m, dưới báo động 2 0,5 m.
Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ xuống mức 13 m, dưới báo động 3 0,5 m.
Tại Hòa Duyệt xuống mức 10 m, dưới báo động 3 0,5 m.
Sông La tại Linh Cảm lên mức 5,2 m dưới báo động 2 0,3 m.
Sông Danh tại Mai Hóa xuống mức 3 m ở mức báo động 1.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy xuống mức 2,7 m ở mức báo động 3.
Đề phòng lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, trọng tâm tại các huyện Con Cuông, Tương Dương, Quỳ Châu, Nghệ An.
Hương Sơn, Vũ Quang, Hà Tĩnh.
Tình trạng ngập lụt tại các huyện Hương Khê, Cẩm Xuyên, Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Minh Hóa, Tuyên Hóa, Bố Trạch, Quảng Trạch, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình giảm chậm.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2, cấp 3.